Biểu diễn khi đoàn đi cùng Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết sang thăm Nhật Bản. Buổi chiều cùng ngày, nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu Michiko đã đến thăm nhà tưởng niệm Phan Bội Châu.
Tại phường Trường An, thành phố Huế. Phan Bội Châu là một nhà yêu nước lớn, một chí sĩ cách mạng.
Có những đóng góp rất to lớn cho sự nghiệp cách mạng giành độc lập của Việt Nam.
Cụ nhận được sự hỗ trợ rất quý báu của các nhà lãnh đạo và nhân dân Nhật Bản ủng hộ cho phong trào Đông Du.
Từ đó mối quan hệ lương duyên này cũng đã góp phần vun đắp cho sự hiểu biết, hợp tác tốt đẹp.
Về sau này của hai dân tộc, hai đất nước Việt Nam và Nhật Bản.
Chiều cùng ngày, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản đã có các hoạt động tiếp các tình nguyện viên tổ chức hợp tác.
Hải ngoại Nhật Bản tại Việt Nam và tiếp đại diện công dân Nhật Bản tại Việt Nam.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội nghị giao ban cụm thi đua số 9.
Lần thứ nhất năm học 2016-2017 gồm 5 thành phố trực thuộc Trung ương gồm Đà Nẵng, Hà Nội, Hải Phòng, Cần.
Và thành phố Hồ Chí Minh. Tại hội nghị này, rất nhiều vấn đề được đề xuất kiến nghị được gửi đến Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo nhằm nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo tại năm đô thị lớn nhất cả nước.
Năm học 2015-2016, năm thành phố trực thuộc Trung ương đã làm tốt công tác tham mưu, phối hợp, chỉ đạo triển khai.
Các nhiệm vụ trọng tâm và đạt được các kết quả tốt, dẫn đầu cả nước về công tác giáo dục đào tạo.
Hiện nay các địa phương tiếp tục đầu tư mạnh cho giáo dục đào tạo như trang thiết bị dạy học, cơ sở vật chất.
Các công trình phụ trợ. Trong đó thành phố Hồ Chí Minh 792,157 tỷ đồng, thành phố Hải Phòng 188 tỷ đồng.
Thành phố Cần Thơ 137,8 tỷ đồng và thành phố Đà Nẵng đầu tư 282,4 tỷ đồng.
Hội nghị thống nhất 8 nhiệm vụ trọng tâm trong kỳ 2 năm học 2016-2017 và đề xuất kiến nghị 21 vấn đề liên quan.
Nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo tại năm thành phố trực thuộc Trung ương.
quán triệt sâu sắc và thực hiện các công trình phụ trợ
Các nghị quyết chỉ thị của Quân ủy Trung ương, Bộ Tổng tham mưu về xây dựng bộ đội đặc công hải quân.
Theo hướng chính quy, tinh nhuệ, tiến lên hiện đại.
Trong năm 2017, Bộ Tư lệnh Hải quân có nhiều giải pháp thiết thực, tập trung đổi mới nâng cao chất lượng huấn luyện.
Rèn nghiêm, an toàn và làm chủ trong mọi tình huống, sẵn sàng chiến đấu.
Xứng đáng là một lực lượng chiến đấu đặc biệt tinh nhuệ của quân đội.
Cùng hướng tới nhiệm vụ chính trị bảo vệ chủ quyền biển đảo, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lữ đoàn Đặc công Hải quân 126.
Năm nay mới 19 và là một tân binh mới quê ở Thanh Hóa, từ nhỏ chiến sĩ Phạm Lê Phương Nam đã có ước mơ.
Lớn lên được trở thành một chiến sĩ hải quân.
Nuôi dưỡng ước mơ cho đến ngày tốt nghiệp xong lớp 12, Nam không thi trường đại học.
Mà em đã tình nguyện viết đơn xin vào quân ngũ với ý chí quyết tâm vững tay súng bảo vệ Tổ quốc.
Từ nhỏ ước mơ của tôi đã trở thành một người muốn trở thành một người lính lính biển bảo vệ Tổ quốc. Năm 2016, Lữ đoàn đặc công Hải quân 126 luôn bám sát phương châm huấn luyện cơ bản, thiết thực, vững chắc.
Hoàn thành 100% chương trình huấn luyện cho các đối tượng, kết quả kiểm tra 100% đạt yêu cầu, trên 76% khá giỏi.
Lữ đoàn đặc biệt coi.
Trọng huấn luyện toàn diện cả kỹ thuật, chiến thuật và thể lực cho cán bộ chiến sĩ ở các tổ, đội chiến đấu.
Nhằm đạt đến trình độ bơi, lặn giỏi, võ giỏi, tác chiến giỏi, giỏi chịu đựng khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Các đồng chí chiến sĩ mới năm 2017 mà đơn vị được tiếp nhận và huấn luyện thì bước đầu.
Chúng tôi kiểm tra đấy thì thấy rằng đấy là cái trình độ văn hóa của chiến sĩ mới đấy.
Năm nay là có cao hơn so với mọi năm.
Trong đó cái số mà có cái trình độ cao đẳng đại học thì cũng đạt được cái tỷ lệ là 30.
Trong buổi lễ ra quân ngày hôm nay, tôi rất vui mừng và phấn khởi và thực sự rất tự hào.
Và tôi sẽ cố gắng học tập tốt để trở thành một người chiến sĩ đặc công giỏi và đặc công giỏi.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2017, Lữ đoàn đặc công Hải quân 126 tiếp tục đổi mới, đột phá trong công tác huấn luyện cho hơn 400 chiến sĩ mới.
Làm chủ chuyên sâu trong khai thác sử dụng vũ khí trang bị kỹ thuật và thực hiện quy tắc an toàn.
Lấy nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thêm lục địa Tổ quốc là mục tiêu huấn luyện.
Không ngừng nâng cao chất lượng các mô hình học cụ, bãi tập thao trường giúp chiến sĩ mới cọ sát với thực tiễn huấn luyện.
Năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Hôm nay, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các sở ngành và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tổ chức lễ gia quân tiếp sức người lao động năm 2017 với thông điệp "Cùng bạn hướng tới tương lai".
Hoạt động đã thu hút 61 đơn vị tham gia tuyển dụng, tuyển sinh.
Trong đó đã có 55 doanh nghiệp tham gia tuyển dụng trực tiếp với trên một.
820 chỉ tiêu. Cùng với tư vấn tuyển dụng lao động, các trường cao đẳng, trung cấp nghề trên địa bàn thành phố.
Cũng đã tuyển sinh các ngành như điện công nghiệp, điện lạnh, cắt gọt kim loại, kế toán doanh nghiệp.
Kỹ thuật sửa chữa và lắp ráp máy tính.
Đặc biệt trong lễ ra quân tiếp sức người lao động năm nay còn có sự tham gia của các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Như Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Nam, Phú Yên, Bình Định, Cần Thơ ký kết cung cấp nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp.
Như công nghệ thông tin, cơ khí, vận tải kho bãi, dệt may giày da, dịch vụ du lịch, nhà hàng khách sạn, tài chính, tín dụng ngân hàng, y tế.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Cần Thơ và Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh có ký cái hợp tác toàn diện.
Thì chúng tôi sẽ là cái điểm đầu cầu giữa hai thành phố để giải quyết việc làm cho các bạn lao động ở hai thành phố.
Khi mà các bạn muốn tìm việc tại thành phố Hồ Chí Minh hoặc là tại thành phố Cần Thơ.
Đặc biệt là chúng tôi cũng có ký kết và kết hợp với các trường.
Viện để tạo cái nguồn đầu ra cũng như là kết nối các doanh nghiệp để các bạn sinh viên sẽ tìm được một cái công việc.
Đáp ứng được đúng theo cái nhu cầu và cái chuyên môn của các bạn.
Trong những năm qua, Trung tâm hướng nghiệp dạy nghề và giới thiệu việc làm thanh niên thành phố đã phối hợp với các doanh nghiệp.
Giới thiệu việc làm cho 49.212 lượt người.
Trong đó, việc làm cho thanh niên tốt nghiệp các trường nghề, các trường đại học cao đẳng, thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về địa phương chiếm trên 50%.
Đây là một trong những giải pháp, vừa là những hoạt động cụ thể của đoàn nhưng mà cũng là tham gia vào chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Theo cái tinh thần của nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
Và việc tạo ra những cái lao động có chất lượng và kết nối việc làm. Chúng tôi cũng rất là quan tâm đến việc là hỗ trợ về các kỹ năng nghề nghiệp.
Làm sao giúp cho các bạn khi tuyển dụng đó sẽ có thêm những kiến thức, có những tác phong công nghiệp trong quá trình lao động.
Cụ thể tại từng doanh nghiệp thì những cái giải pháp đó nó sẽ góp phần vào việc thực hiện cái chương trình đột phá của thành phố.
Cũng nhân dịp này, các doanh nghiệp đã tổ chức phỏng vấn, tuyển dụng lao động trực tiếp, hội thảo xuất khẩu lao động, tuyên truyền pháp luật an toàn lao động, tiếp nhận đăng ký bảo hiểm thất nghiệp.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Thường trực Thành ủy Đà Nẵng đã chỉ đạo Văn phòng Thành ủy.
Tiến hành ngay các thủ tục chuyển trả ô tô do doanh nghiệp tặng.
Theo thông tin trên trang điện tử Đảng bộ thành phố Đà Nẵng, Thường trực Thành ủy đã chỉ đạo Văn phòng Thành ủy.
Tiến hành các thủ tục trả lại xe ô tô Toyota Avalon Limited loại 5 chỗ biển số 43A 29999 do doanh nghiệp tặng.
Theo Thành ủy Đà Nẵng, mặc dù việc nhận ô tô của thành phố là phù hợp với các quy định hiện hành và trước thời gian chỉ đạo của Thủ tướng.
Song thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, sau khi thảo luận và thống nhất.
Thường trực Thành ủy Đà Nẵng quyết định chuyển trả lại chiếc xe ô tô do Văn phòng Thành ủy quản lý mà doanh nghiệp tặng.
Việc hoàn trả được tiến hành trong ngày 4 tháng 3.
Thông tin thêm về vụ tai nạn trên quốc lộ 4D đoạn từ thành phố Lào Cai đi Sapa vào chiều ngày 3 tháng 3 làm một người thiệt mạng và 22 người khác bị thương.
Đến 16 giờ chiều nay mùng 4 tháng 3, chỉ còn hai nạn nhân chấn thương nặng đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Lào Cai.
Theo bác sĩ Bùi Việt Thông.
Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai, hai nạn nhân còn lại một trường hợp nằm tại khoa ngoại thương, một trường hợp nằm tại khoa ngoại chấn thương, một trường hợp nằm tại khoa hồi sức tích cực đang được theo dõi, điều trị tích cực, chờ qua cơn sốc mới xử lý tiếp.
Trước đó đã có 6 trường hợp chấn thương nhẹ xin xuất viện, 7 trường hợp chấn thương nặng được chuyển về Bệnh viện Việt Đức, các trường hợp còn lại chuyển về cơ sở y tế khác theo nguyện vọng của gia đình.
Ngoài hai trường hợp nặng đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Lào Cai, những trường hợp còn lại, các chỉ số tương đối ổn định, sức khỏe đang dần hồi phục.
Tiếp theo chương trình với phần tin quốc tế, kết thúc chương trình hòa đàm về Syria.
Bộ trưởng Tư pháp Mỹ giải trình về cuộc gặp với đại sứ Nga. Thưa quý vị, cuộc
Hòa đàm về tình hình Syria do Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ đã kết thúc sau hơn một tuần thương lượng.
Đại diện phe đối lập đánh giá cuộc đàm phán mới nhất này đã đạt được kết quả khá tích cực.
Trong khi đó, đại diện Liên Hợp Quốc cho biết các bên đã xác định được chương trình nghị sự rõ ràng cho các vòng hòa đàm sắp tới.
Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng kéo dài 6 năm qua tại quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu với báo giới, trưởng đoàn đàm phán của Ủy ban đàm phán cấp cao HNC, ông Na Al-Hariri cho biết.
Đây là lần đầu tiên các bên đã thảo luận một cách tích cực về chiều sâu tương lai của Syri và vấn đề chuyển tiếp chính trị.
Mặc dù chúng tôi đã khép lại vòng đàm phán mà không có một kết quả rõ ràng nào.
Song tôi cho rằng vòng đàm phán lần này tích cực hơn so với các vòng đàm phán trước.
Còn theo đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura, điểm tích cực nhất ở vòng đàm phán lần này.
Là các bên liên quan đã có một chương trình nghị sự rõ ràng hơn để theo đuổi một giải pháp chính trị.
Cho cuộc xung đột kéo dài hơn 6 năm qua tại Syri.
Như tôi đã nói ngay từ đầu đàm phán là các bạn đừng ngạc nhiên, đừng quá kỳ vọng.
Cũng đừng phản ứng thái quá với những tuyên bố.
Đây chỉ là một phần của vấn đề tu từ học, cũng như những kỹ xảo về mặt chính trị.
Tuy nhiên, tôi cảm giác là chúng ta đang đi đúng hướng.
Dự kiến, các bên sẽ trở lại Geneva vào cuối tháng 3 tới để thảo luận về bốn vấn đề chính của chương trình nghị sự.
Dự thảo hiến pháp, xây dựng một chính phủ lâm thời, tổ chức các cuộc bầu cử ở Syri.
Và chống khủng bố theo yêu cầu của chính phủ Syri.
Đây được xem là kết quả tích cực cho chính phủ Syri.
Trước đó, Nga và các nhà ngoại giao phương Tây cho biết họ chờ đợi nối lại vòng hòa đàm thứ năm.
Tại Geneva trong một vài tuần tới, có thể là vào ngày 20 tháng 3.
Tiếp tục gặp phải trở ngại mới với việc đảng ôn hòa UDI liên minh với đảng những người.
Cộng hòa của ông Fillon tuyên bố rút lại sự ủng hộ đối với ông này.
Phát biểu với báo giới, lãnh đạo đảng UDI cho biết đã yêu cầu đảng Những Người Cộng hòa.
Thay ứng cử viên tranh cử tổng thống, nếu không đảng UDI sẽ không thể tiếp tục liên minh với đảng này.
Tuyên bố của đảng ôn hòa UDI là một đòn giáng mạnh vào nỗ lực tranh cử của ông Fillon.
Sau khi người phát ngôn của ông cũng tuyên bố rời khỏi chiến dịch tranh cử liên quan tới vụ bê bối.
Biển thủ công quỹ gây tranh cãi trong thời gian qua. Trước đó, ông Brunner.
Le Maire, một đồng minh trong nhóm vận động tranh cử của ông Fillon, cũng quyết định rời bỏ liên minh.
Tranh cử này. Ngoài ra, uy tín và tỷ lệ ủng hộ ông Fillon liên tục sụt giảm mạnh sau khi ông nhận.
Được giấy triệu tập đến tòa án vào ngày 15 tháng 3 liên quan đến vụ bê bối tài chính. Ngày 2 tháng 3.
Cảnh sát Pháp đã khám xét nhà riêng của ông Fillon trong khuôn khổ điều tra về cáo buộc này.
Hôm nay, kỳ họp thứ 5 Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân Trung Quốc.
Gọi tắt là Chính hiệp khóa 12 đã khai mạc tại Bắc Kinh. Tại lễ khai mạc, Chủ tịch Chính hiệp.
Trung Quốc Du Chính Thanh đã nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc đối với công.
Tác giám sát dân chủ của chính hiệp. Ông Du Chính Thanh nêu rõ sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản là thế.
Mạnh lớn nhất của chế độ chủ nghĩa xã hội mang màu sắc Trung Quốc và cũng là sự bảo đảm nền tảng.
Cho sự phát triển của sự nghiệp Hội nghị Chính hiệp. Theo ông, Hội nghị Chính hiệp tiến hành giám.
Sát dân chủ theo điều lệ. Trong đó điều quan trọng là kiên trì sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, bởi đây.
Là nguyên tắc chính trị và cũng là quy tắc chính trị. Cũng theo ông Du Chính Thanh, chính hiệp cần.
Phải kiên quyết phản đối với thái độ rõ ràng đối với tất cả những bình luận và hành động làm trái.
Với bốn nguyên tắc cơ bản để bảo đảm định hướng chính trị đúng đắn cho công tác giám sát dân chủ.
Của chính hiệp. Trước sức ép từ chức, Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Jeff Sessions sẽ trả lời các nghị viện.
Đảng Dân Chủ tại Thượng viện và cuộc gặp giữa ông và đại sứ Nga bằng văn bản đúng vào thời điểm.
Nga đang bị cáo buộc can dự vào cuộc bầu cử tổng thống hồi tháng 11 năm ngoái.
Các nghị sĩ của Đảng Dân Chủ đã gửi một bức thư lên Bộ Tư pháp Mỹ yêu cầu điều trần ông Sessions.
Về việc ông đã không báo cáo chi tiết cuộc gặp với đại sứ Nga tại Mỹ. Bức thư được đệ trình một ngày.
Sau khi ông Sessions tuyên bố sẽ không tham gia bất kỳ một cuộc điều tra nào đối với các cáo buộc.
Ảnh hưởng đến cuộc bầu cử Mỹ.
Tuy nhiên, người đứng đầu Ủy ban Tư pháp cho biết không có kế hoạch tổ chức một phiên điều trần.
Hồi đầu năm, trong phiên điều trần tại Thượng viện, ông Sessions từng khẳng định không liên lạc với đại diện Nga.
Trong quá trình tranh cử. Tuy nhiên, ông thừa nhận đã tiếp xúc với đại sứ Nga tại Mỹ hai lần trong năm ngoái.
Và thảo luận chủ yếu về vấn đề chính trị thế giới mà không liên quan đến việc tranh cử.
Hoặc về chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.